Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều tối và đêm nay ngày 8 tháng 1, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến phía Đông Bắc Bộ, một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh sau liên tục được tăng cường, Bắc Bộ đêm nay và sáng ngày mai mùng 9 tháng 1 có mưa nhiều nơi.
Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, gió Đông Bắc trong đất liền cấp 3, cấp 4, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm ngày 8 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm, rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 10 đến 12 độ, các tỉnh vùng núi từ 6 đến 9 độ, vùng núi cao dưới 3 độ.
Hà Nội từ đêm ngày 8 đến ngày 14 tháng 1 trời rét đậm, có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 12 độ.